Thưa quý vị và các bạn, sáng ngày 15 tháng 4, người dân phát hiện một người phụ nữ tử vong trong căn hộ tại phường Quan Hoa, quận Cầu Giấy.
Chưa đầy 12 giờ điều tra, Công an quận Cầu Giấy phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ Công an thành phố Hà Nội đã bắt được đối tượng gây ra vụ án.
Nạn nhân là một phụ nữ ngoài 30 tuổi.
Thông tin ban đầu, một người bạn sau khi liên lạc bằng điện thoại không được đã tới phòng trọ của nạn nhân và phát hiện nạn nhân tử vong.
Trong phòng nhiều đồ vật bị xáo trộn, thi thể nạn nhân có dấu hiệu tác động của ngoại lực.
Lực lượng chức năng ngay sau đó đã có mặt tại hiện trường điều tra.
Ngay trong tối ngày 15 tháng 4, nghi phạm sát hại người phụ nữ đã bị công an quận Cầu Giấy và lực lượng phối hợp bắt giữ.
Khi đang bỏ trốn tại một tỉnh cách hiện trường gây án hàng trăm km.
Antv sẽ tiếp tục cập nhật thông tin vụ án trong các bản tin tiếp theo.
Tiếp tục với các tin tức khác, tại tỉnh lộ 127 thuộc địa phận xã Lê Lợi, huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lai Châu đã bắt quả tang đối tượng Thảo A Nhìa.
Đang vận chuyển trái phép 19 bánh heroin.
Tại cơ quan điều tra, Nhìa đã khai nhận mang số ma túy trên từ xã Trà Cang, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Vận chuyển sang địa bàn huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu để bán.
Cơ quan công an đã thu giữ thêm một xe máy, hai điện thoại di động và một số tài liệu có liên quan.
Vụ việc đang được lực lượng chức năng điều tra mở rộng.
Lại một vụ đuối nước nữa xảy ra khiến một em học sinh lớp 5 tử vong khi theo các học sinh lớn xuống ao học bơi.
Vụ việc xảy ra tại thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Nạn nhân là Đỗ Quốc Bảo, 11 tuổi, trú tại thành phố Đồng Xoài.
Vào chiều ngày 15 tháng 4, Bảo cùng anh trai và các bạn của anh tới hồ nuôi cá tại xã Tân Thành để tắm.
Thấy ba người anh lớn nhảy xuống ao, Bảo cũng muốn xuống nhưng bị anh trai ngăn.
Tuy nhiên sau đó Bảo đã leo lên lưng một người.

Khi ra tới giữa ao thì cả hai bất ngờ bị chìm.
Bảo đuối nước tử vong.
Nhận được tin báo, cán bộ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Phước đã có mặt tại hiện trường.
Tìm thấy thi thể nạn nhân sau 15 phút trục vớt.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra.
Vào ngày 14 tháng 4, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh tạm giam về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Quy định tại Điều 331 Bộ Luật Hình sự đối với Đặng Như Quỳnh.
Đặng Như Quỳnh sinh năm 1980, nơi ở phường Mễ Trì, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Nghề nghiệp lao động tự do.
Đã có hành vi đăng tải các thông tin không đúng sự thật trên mạng xã hội Facebook.
Có hàm ý một số cá nhân là đại diện của các công ty đang niêm yết trên sàn chứng khoán sắp bị bắt xử lý hình sự.
Gây ảnh hưởng tiêu cực đến thị trường chứng khoán, làm thiệt hại kinh tế, uy tín của tổ chức nhân và nhà đầu tư.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, các quyết định, lệnh nêu trên đã được thi hành.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an tiếp tục điều tra giải quyết vụ án và khuyến cáo người dân không nghe theo.
Tiếp tay lan tỏa những thông tin chưa được kiểm chứng.
Trước đó vào ngày 12 tháng 4, cơ.
Điều tra Bộ Công an đã phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Tiến hành bắt khẩn cấp Đặng Như Quỳnh là đối tượng thực hiện có hành vi phạm tội.
Quy định tại Điều 331 Bộ Luật Hình sự.
Tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Liên quan đến vụ án có 3 người trong một gia đình tử vong tại Cà Mau.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau đã khởi tố bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Hoàng Lên.
Để điều tra về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra vào khoảng 23 h ngày 4 tháng 4.
Đối tượng Nguyễn Hoàng Lên và vợ là chị Trần Thị Mông Tuyền.
Trú tại thị trấn Cái Đôi Vàm, huyện Phú Tân đã cự cãi và xô xát.
Nguyên nhân do chị Tuyền đòi chia tay nhưng Lên không đồng ý.
Khi thấy hai bên xô xát, bà Nguyễn Ngọc Xứng là mẹ của chị Tuyền ra can ngăn.
Thì đã bị Lên dùng xà beng đánh tử vong.
Hoảng sợ, chị Tuyền bỏ chạy và bị Lên đuổi theo dùng xà beng đánh tử vong.
Và lúc này con riêng của chị Tuyền 6 tuổi thấy vụ việc nên khóc lớn.
Thì cũng bị Lên đánh tử vong.
Sau khi gây án, khoảng 5 giờ ngày 5 tháng 4, đối tượng cắt cổ tự tử.
Nhưng được lực lượng chức năng đến hiện trường phát hiện và đưa đi cấp cứu.
Sau thời gian điều trị, đối tượng đã tỉnh táo và khai nhận toàn bộ hành vi của mình.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Lai Châu.
Đã phá thành công chuyên án bắt đối tượng Thảo A Nhìa.
Chú tại huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ 19 bánh heroin.
Vào tháng 3 năm 2022, thông qua các biện pháp nghiệp vụ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phát hiện đường dây vận chuyển ma túy.
Với số lượng lớn từ huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên sang huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu.
Xác lập chuyên án vào khoảng 10 h 30 phút ngày 14 tháng 4.
Tại km 8+ 100 tỉnh lộ 127 thuộc địa phận xã Lê Lợi, huyện Nậm Nhùn.
Ban chuyên án đã bắt quả tang Thảo A Nhìa cùng 19 bánh heroin.
Một xe máy, hai điện thoại di động và một số tài liệu có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Nhìa khai nhận đã nhận mang số ma túy trên.
Từ xã Trà Cang, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Vận chuyển sang địa bàn huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu để bán kiếm lời.
Vụ việc đang được lực lượng chức năng điều tra mở rộng.
Tội phạm ma túy vẫn diễn biến hết sức phức tạp.
Lợi dụng triệt để các địa bàn để hoạt động.
Mới đây, Công an quận Long Biên, thành phố Hà Nội đã phát hiện bắt quả tang.
Một đối tượng mua bán trái phép chất ma túy bằng tàu thuyền trên sông Hồng.
Khoảng 9 giờ 30 phút ngày 13 tháng 4, tại ngõ 2 tổ 2 phường Bồ Đề.
Các trinh sát đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Long Biên.
Phát hiện bắt quả tang đối tượng Nguyễn Văn Khanh, sinh năm 1990.
Trú tại phường Phúc Tân, quận Hoàn Kiếm, khi đang di chuyển từ thuyền lên.
Trong người có mang theo 5 gói heroin.
Theo đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an quận Long Biên, đây là thủ đoạn rất tinh vi của tội phạm.
Đã lợi dụng sông nước làm địa bàn mua bán trái phép chân ma túy.
Nhằm đối phó sự phát hiện của cơ quan công an. Hoạt động của đối tượng này là ở dưới thuyền không.
Cố định, thường xuyên ở dưới thuyền, và khi mà có các đối tượng nghiện hỏi mua ma túy bằng điện thoại thì đối tượng sẽ tấp thuyền vào các cái điểm để hẹn trước các đối tượng nghiện để bán ma túy trực tiếp. Quá trình lập kế hoạch bắt giữ và xác minh đối tượng thì có những cái khó khăn nhất định, đó là đối tượng này là bán lưu động trên dọc tuyến sông.
Không những là cho các đối tượng nghiện ma túy trên địa bàn quận Long Biên, Gia Lâm.
Và bán cho các đối tượng là lái tàu dọc cái tuyến sông đấy.
Khi các đối tượng đều có hẹn trước.
Thì kể cả ở giữa sông thì đối tượng cũng đi chèo thuyền ra để bán cho các đối tượng trên giữa sông.
Do vậy là cái kế hoạch bắt giữ và cách theo dõi của đối tượng.
Chúng ta cũng rất là khó khăn trong quá trình thu thập tài liệu chứng cứ đánh giá để bắt giữ đối tượng.

hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận long biên đang tạm giữ đối tượng nguyễn văn khanh
Về hành vi mua bán trái phép chân ma túy để tiếp tục điều tra mở rộng vụ việc.
Mời quý vị cùng đến với một thông tin trên lĩnh vực văn hóa.
Lấy chủ đề chấn hưng văn hóa và phát triển văn hóa đọc.
Ngày hội sách và văn hóa đọc năm hai nghìn.
Do Thư viện Quốc gia Việt Nam tổ chức đã khai mạc vào sáng ngày 15 tháng 4 tại Hà Nội.
Và đây cũng là hoạt động nhằm chào mừng Ngày sách và Văn hóa đọc Việt Nam 21 tháng 4. Ngày.
Sách và Bản quyền Thế giới ngày 23 tháng 4.
Ngày hội sách và văn hóa đọc năm nay diễn ra sôi nổi với chuỗi hoạt động phong phú.
Trong đó có triển lãm sách Văn hóa đọc với cuộc sống.
Trưng bày giới thiệu 1.000 cuốn sách theo bốn nội dung.
Sách di sản của nhân loại, đọc sách mở cửa tri thức.
Đọc sách kiến tạo tương lai, nghệ thuật đọc sách, trưng bày tư liệu.
Thư viện thích ứng an toàn, linh hoạt trong đại dịch, giới thiệu sách đạt giải sách quốc gia.
Và ngoài ra nữa là thúc đẩy phát triển văn hóa đọc trong cộng đồng và người dân.
Đặc biệt là chúng tôi cũng muốn đưa tới các đối tượng từ trẻ nhỏ, các em thiếu niên.
Nhi đồng hay là cái tầng lớp thanh niên là những cái chủ nhân tương lai của đất nước.
Có những cái niềm đam mê yêu thích đối với đọc sách và nắm vững những kỹ năng đọc sách.
Từ đấy là có thể là mở rộng nâng tầm tri thức và vươn ra thế giới.
Trong khuôn khổ ngày hội, ban tổ chức giới thiệu đến bạn đọc các tác phẩm mới tiêu biểu.
Có chiều sâu tư tưởng kiến thức và mang đậm dấu ấn nghệ thuật thẩm mỹ được công chúng quan tâm.
Gặp gỡ, tương tác, chia sẻ trực tiếp với các diễn giả và tác giả.
Lan tỏa tình yêu với sách, từ đó hướng tới một nền văn hóa đọc ngày càng phát triển.
Mình nghĩ rằng là giới trẻ ngày nay đang quá quen với cái văn hóa nghe nhìn.
Và cái văn hóa đọc nó chưa quen đối với các bạn.
Thậm chí là các bạn có đọc nhưng mà cái sự đọc ấy nó cũng không diễn ra một cách thường xuyên liên tục.
Và trong cái tấp nập của cái cuộc sống.
Xã hội hiện đại, thực ra mình cũng vẫn muốn học trò đến với sách như một cái nguồn di dưỡng tinh thần rất là quý giá.
Và là cái cơ hội để thực sự là chấn hưng văn hóa, và đặc biệt ở đây chính là văn hóa đọc.
Cũng nhân dịp này, Thư viện Quốc gia cũng thực hiện lễ tổng kết và trao giải cuộc thi vẽ tranh theo sách.
Dành cho học sinh từ 6 đến 13 tuổi ở Hà Nội theo hình thức từ xa.
Các bức tranh đoạt giải sẽ được trưng bày và tạo thành một album.
Đưa lên trang web, Instagram, Facebook và fanpage của thư viện.
Thành phố Hà Nội sẽ triển khai tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi kể từ ngày Chủ nhật 17 tháng 4 tới đây.
Hơn 1 triệu trẻ em tiêm trong đợt này.
Loại vaccine sẽ tiêm là Moderna.
Việc tiêm chủng sẽ được triển khai theo lứa tuổi từ cao đến thấp.
Tiêm trước cho lứa tuổi từ dưới 12 tuổi và hạ dần độ tuổi theo tiến độ cung ứng vaccine.
Địa điểm triển khai chính tại các điểm tiêm chủng lưu động ở trường học, trạm y tế.
Hoặc cơ.
Sở y tế cho các trẻ không đi học, đối tượng thận trọng chỉ hoãn tiêm.
Có hiệu lực từ ngày 21 tháng 5, nội dung thông tư 152022 của Bộ Công an.
Trao quyền cho công an xã, phường, thị trấn, công an cấp xã đăng ký cấp biển số mô tô, xe gắn máy, xe máy điện cho cá nhân tổ chức.
Trước đây thẩm quyền này là của công an cấp huyện.
Cụ thể, công an cấp xã được đăng ký cấp biển số cho mô tô, xe gắn máy.
Xe máy điện của cơ quan tổ chức có trụ sở hoặc nơi thường trú tại địa phương mình.
Và cơ quan, tổ chức, cá nhân người nước ngoài của dự án tổ chức kinh tế liên doanh với nước ngoài tại địa phương.
Tại công văn số 2327, Phó Thủ tướng Lê Văn Thành yêu cầu các bộ, cơ quan liên quan đảm bảo cân đối cung cầu mặt hàng xăng dầu.
Đáp ứng nhu cầu của thị trường trong nước.
Các bộ cơ quan tiếp tục thực hiện khẩn trương, nghiêm túc.
Đầy đủ ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng tại công điện số 160 và các văn bản chỉ đạo có liên quan.
Đồng thời nghiên cứu, tiếp thu các kiến nghị và theo chức năng nhiệm vụ thẩm quyền được giao.
Để đảm bảo cân đối cung cầu mặt hàng xăng dầu, đáp ứng nhu cầu của thị trường trong nước.
Và hỗ trợ phục hồi phát triển kinh tế xã.